Rời quân ngũ vào năm 1993 với quân hàm thượng úy, ông Nguyễn Văn Sáu ở xã Tịnh Thới.
Thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp bắt tay vào việc nuôi cá tra giống.
Đến nay đã gắn bó hơn 20 năm với nghề làm cá giống.
Trong đó có con cá tra và đã rất thành công với doanh thu mỗi năm từ 2 đến 3 tỷ đồng.
Năm 2017, ông vinh dự là một trong 20 nông dân tiêu biểu của tỉnh Đồng Tháp.
Được Thủ tướng Chính phủ tặng bằng khen vì đã có thành tích xuất sắc.
Trong phong trào thi đua nông dân sản xuất và kinh doanh giỏi.
Khởi nghiệp với nghề nuôi cá giống từ năm một nghìn chín trăm.
Ông Nguyễn Văn Sáu luôn trăn trở và tìm cho mình một hướng đi mới.
Ông quyết chí đi theo con cá cha giống.
Đó được xem là quyết định mạo hiểm với ông lúc bấy giờ.
Bởi kinh nghiệm nuôi cá giống thì đã có, nhưng chỉ là với các loài cá trắng.
Nay chuyển sang nuôi cá cha nên ban đầu khó khăn và lắm gian truân đối với ông.
Bằng sự quyết tâm và ý chí của một cựu chiến binh.
Nông dân Nguyễn Văn Sáu đã tự trau dồi kiến thức.
Chăm chỉ học tập kinh nghiệm nhiều nơi và áp dụng thành công cho đến nay.
Cái đầu năm 93 tôi đi bộ đội xuất ngũ về.
Thấy vàng ao ở đây nó đủ điều kiện nên tôi phát triển nuôi con cá tra.
Để phát triển kinh tế, tạo điều kiện để giúp đỡ bà con ở đây.
Thì có điều kiện làm công cho tôi, giúp đỡ cho bà con ở đây làm ăn cũng.
Từ 5 ao nuôi ban đầu, đến nay nông dân Nguyễn Văn Sáu đã mở rộng diện tích ao nuôi lên 15 ao trên 12 hectare.
Vừa nuôi cá cha giống, ông cũng đang nghiên cứu để thả nuôi thêm các loài giống thủy sản khác.
Để phục vụ bà con trong việc đa dạng vật nuôi, hạn chế tình trạng cung vượt cầu vào một thời điểm.
Bên cạnh đó, ông cũng đã tạo công ăn việc làm cho khoảng 20 lao động thường xuyên tại địa phương.
Với mức lương bình quân từ 5 đến 6 triệu trên một tháng.
Ngoài ra, ông còn tích cực đóng góp kinh phí phục vụ hoạt động an sinh xã hội của địa phương.
Trải qua hơn 20 năm kinh nghiệm ươm nuôi cá giống, ông Sáu đã tận dụng tốt lợi thế tự nhiên về nguồn nước.
Để làm nền tảng quan trọng trong việc ươm nuôi cá cha giống.
Bởi nguồn nước quyết định tới khoảng 50% chất lượng cá giống.
Nguồn nước giúp cá bột lớn nhanh, đồng đều và giảm tối đa tỷ lệ hao hụt.
Nhờ vậy mà cá cha giống của ông dần dần xây dựng được chất lượng và thương hiệu riêng.
Được các đối tác như các công ty chế biến thủy sản lớn trong tỉnh và ngoài tỉnh thu mua. Trong cái thời gian vừa qua thì thấy cái mô hình này nó cũng đem lại cái thu nhập tương đối là cao, đặc biệt là sau khi mà có được những cái thu nhập cao gì đó thì cái hộ ông Sáu này đã hỗ trợ về cái khoa học kỹ thuật, giúp đỡ cho những cái người mà tham gia vào cái nuôi cá giống này. Bên cạnh đó thì chú cũng có đóng góp về xây dựng cầu đường.
Giá cá giống đang biến động theo thị trường.
Tuy nhiên với ông Sáu, chất lượng luôn là điều kiện hàng đầu để khách hàng quyết định đến giá cả.
Do vậy, ông kiên định mục tiêu là sản xuất tốt, sản xuất an toàn để cung cấp cá khỏe, sạch bệnh.
Hy vọng rằng với quyết tâm nâng tầm thương hiệu.
Nông dân Nguyễn Văn Sáu sẽ sớm xây dựng cho mình.
Nhãn hiệu hàng hóa đối với cá cha giống theo hướng VietGAP.
Đây được xem là một tấm gương điển hình trong việc quan tâm đến chất lượng sản xuất.